2 tấn pháo nổ vừa bị thu giữ trong một chuyên án vừa được công an tỉnh Nghệ An triệt phá thành công.
Hai đối tượng là Lương Hồng Thanh và Nguyễn Văn Dũng cùng chú tại xã Diễn Hồng, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Bị bắt quả tang khi đang có hành vi buôn bán hàng cấm.
Lực lượng công an đã thu giữ tại hiện trường hơn 140 kg pháo nổ, một chiếc xe ô tô cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Khám xét đồng loạt nơi ở của hai đối tượng trên, các đối tượng liên quan gồm Nguyễn Văn Hoa.
Nguyễn Văn Đức và Nguyễn Văn Linh đều trú tại xã Diễn Hồng, huyện Diễn Châu.
Quá trình khám xét, cơ quan công an đã thu giữ tại nhà các đối tượng thêm hàng chục bao tải lớn có chứa pháo nổ.
Với tổng trọng lượng lên tới gần 2 tấn. Hiện vụ việc đang được lực lượng chức năng tiếp tục điều tra mở rộng.
Thưa quý vị, ông Hà Sĩ Đồng, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị cho biết là đến 14 giờ 30 phút.
Ngày 26 tháng 10, các lực lượng chức năng đã tiếp cận và cứu hộ thành công 7 người bị mắc kẹt giữa đập tràn.
Tại công trình thủy lợi Nam Thạch Hãn, xã Hải Lệ, thị xã Quảng Trị và tình trạng sức khỏe của 7 người bị mắc kẹt hiện ổn định.
Trước đó vào sáng ngày 26 tháng 10, ông Trần Ngọc Sơn, Phó Giám đốc Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Trị.
Dẫn đầu đoàn công tác của sở kiểm tra việc khai thác khoáng sản trên sông, trên tàu hút cát của một doanh nghiệp.
Lúc này tàu có 8 người, trong đó có 4 cán bộ của Sở Giao thông Vận tải tỉnh, 3 thuyền viên và giám đốc một công ty khai thác khoáng sản.
Vào khoảng 9 giờ, tàu gần qua đập tràn Nam Thạch Hãn đã bị chết máy trôi vào vùng nguy hiểm.
Tám người đã nhảy khỏi tàu, 7 người bám được vào trụ bê tông nổi giữa đập tràn Nam Thạch Hãn.
Giám đốc của một công ty khai thác khoáng sản đã bị nước cuốn trôi, mất tích.
Công tác tìm kiếm nạn nhân mất tích vẫn đang được tiếp tục triển khai.
Sáng nay tại Hà Nội, Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai đã tổ chức cuộc họp với các bộ ban ngành và địa phương.
Để triển khai ứng phó với áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông.
Theo báo cáo nhanh của Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo, cơn áp thấp không mạnh lên thành bão.
Và chiều tối ngày 26 tháng 10 sẽ tác động trực tiếp đến ba tỉnh từ Ninh Thuận, Khánh Hòa, Phú Yên với gió khoảng cấp 6.
Dự báo bắt đầu từ đêm nay và ngày mai sẽ có mưa đặc biệt lớn ở thành phố Hồ Chí Minh cộng với triều cường.
Tại cuộc họp, ông Nguyễn Hoàng Hiệp, Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Phó trưởng ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai cho rằng, mặc dù thiên tai năm nay ở Việt Nam không khốc liệt như năm hai nghìn.
Nhưng không thể chủ quan vì dự báo từ nay đến cuối năm vẫn còn 1 đến 2 cơn bão.
Trước mắt, các địa phương cần tập trung ứng phó với áp thấp nhiệt đới đang vào bờ. Từ trong vòng một tháng nay chúng ta đã 3 lần cái vùng này phải di rời bà con đi rồi. Như vậy tâm lý cũng rất mệt mỏi. Nên đề nghị các đồng chí ở các địa phương, đặc biệt ở cái vùng Quảng Nam, Quảng Ngãi mà các hộ di dân vừa mới về thì lại tiếp tục động viên bà con nếu mà có lệnh.
Tiếp tục phải di dân, không được cái tâm lý buông xuôi, mệt mỏi, chủ quan. Phó trưởng Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai đề nghị trong 3 ngày tới, địa phương cần có người ứng trực, báo động, nhất là ban đêm để bảo đảm an toàn cho con người là trên hết.
Về giao thông, các tỉnh thành lưu ý đảm bảo lực lượng ứng trực để đảm bảo lưu thông nhanh nhất có thể nhằm khắc phục hậu quả mưa lũ và phát triển kinh tế xã hội, nhất là bối cảnh dịch Covid-19 vẫn còn diễn biến phức tạp.

Tìm được việc làm mới. Thời gian dịch vừa qua thì công ty mình được nghỉ ở nhà hết toàn bộ. Thì vừa rồi trước khi nghỉ thì trước khi công ty cho nghỉ thì mình có xin thôi việc ở công ty, nhưng mà quyết định nghỉ việc từ ngày 1 tháng 7. Thì lúc đó bắt đầu dịch nghỉ ở nhà hết, thì tới giờ là bắt đầu đi làm lại từ đầu tháng. Mình có lên công ty để lấy cái giấy quyết định để về để nhận cái trợ cấp thất nghiệp á. Nhu cầu về việc làm như trường hợp của anh Châu cũng đã lên đến mức 5 con số.
Nếu như toàn thành phố Hồ Chí Minh đang có 132 trung tâm giới thiệu việc làm được cấp phép hoạt động.
Thì tính riêng tại Trung tâm Giới thiệu Việc làm Thanh niên của Thành đoàn Thành phố Hồ Chí Minh.
Kể từ ngày 1 tháng 10 đến nay, đơn vị đã tiếp nhận gần 2.000 lượt đăng ký xin việc.
Con số này tăng cao hơn so với 5 tháng đầu năm nay.
Hiện nhiều doanh nghiệp đang hoạt động chủ yếu là giải quyết các đơn hàng từ trước.
Theo đại diện trung tâm, hiện các doanh nghiệp đang hoạt động chủ yếu giải quyết các đơn hàng từ trước.
Hoặc những đơn hàng nhỏ lẻ, do đó cung và cầu đang có sự chênh lệch khá lớn.
theo đại diện trung tâm hiện các doanh nghiệp đang hoạt động chủ yếu giải quyết các đơn hàng từ trước

Công suất hiện có của mình. Trên cơ sở thành phố Hồ Chí Minh đang từng bước phục hồi kinh tế, nhiều ngành nghề đã hoạt động trở lại.
Doanh nghiệp cũng đã có đơn hàng Tết, nên theo đánh giá của một số người đứng đầu các trung tâm giới thiệu việc làm.
Thì thị trường lao động thời điểm gần cuối năm sẽ khả quan.
Chính vì thế, đây cũng là thời điểm tuyển dụng lao động sẽ tăng trở lại.
Và đồng thời là cơ hội tìm được việc làm của người lao động cũng tăng theo.
Xả chất thải nguy hại gây ô nhiễm môi trường.
Công ty cổ phần xuất nhập khẩu thép Thuận Phát vừa bị công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai xử lý.
Ngày 22 tháng 10, chi nhánh công ty cổ phần xuất nhập khẩu thép Thuận Phát bị bắt quả tang.
Khi đang thực hiện hành vi nung đốt vỏ lon bia, lon nước ngọt trong ba lò nung thành nhôm thành phẩm.
Và xả trực tiếp chất thải nguy hại chưa qua xử lý ra hồ nước trong khuôn viên của công ty gây ô nhiễm.
Cũng tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng ghi nhận công ty trên tổ chức thu gom, tập kết chất thải rắn.
Gồm sắt thép phế liệu thông thường không đúng nơi quy định.
Công an huyện Xuân Lộc đã tiến hành lập biên bản ghi nhận sự việc, tạm giữ 25,5 tấn chất thải rắn.
Nghi là chất thải nguy hại, 486 tấn nhôm phế liệu loại nén thành khối và khoảng 2.400 mét khối nhôm phế liệu loại vỏ lon rời.
Công an huyện Xuân Lộc cũng yêu cầu công ty trên thực hiện các biện pháp khắc phục tạm thời.
Không xả các chất thải nguy hại ra môi trường nước, không khí, ảnh hưởng đến sức khỏe cộng đồng khu dân cư.
Trước diễn biến mưa lũ những ngày qua và dự báo mưa lớn sẽ vẫn còn tiếp tục kéo dài trong vài ngày tới.
Các nhà máy thủy điện ở tỉnh Thừa Thiên Huế đã phối hợp điều tiết xả nước để đảm bảo an toàn vận hành hồ chứa và an toàn cho vùng hạ du.
Tại nhà máy thủy điện Thượng Nhật, đến.
Thời điểm này, đơn vị đã tiến hành tích nước khoảng 13,71 triệu mét khối trên tổng dung tích thiết kế 16,08 triệu mét khối.
Với mực nước đang ở cao trình 114 m trên 119 m.
Rút kinh nghiệm từ những sai phạm trồng tích nước trái phép vào năm 2020.
Thực hiện yêu cầu của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Nhà máy đã tiến hành vận hành và điều tiết qua tràn về vùng hạ du với lưu lượng 50 mét khối một giây.
Để đảm bảo các vấn đề này thì nhà máy thủy điện Thượng Nhật là còn đã.
Chủ động phối hợp với các ủy ban xã, ủy ban huyện, ủy ban tỉnh và các ban chỉ đạo phòng chống thiên tai của tỉnh.
Thì sẽ điều tiết lượng nước cho phù hợp nhất theo cái lượng nước từ hạ du, từ thượng nguồn xả về đổ về lòng chứa của nhà máy.
Và sẽ xả theo quy trình của nhà máy là để đảm bảo cái mực nước an toàn nhất cho nhà máy và phía hạ du là từ mực nước cho phép là từ 1 4.
Trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế, nhiều nhà máy thủy điện cũng đã đồng loạt vận hành.
Điều tiết về hạ du để chủ động phòng lũ. Trong đó nhà máy thủy điện Hương Điền vận hành điều tiết qua tràn và tua bin với lưu lượng tăng dần tránh đột biến khoảng 600 đến 700 mét khối một giây.
Hồ chứa thủy điện Bình Điền từ 150 đến 500 mét khối một giây. Nhà máy thủy điện Tả Trạch từ 400 đến 580 mét khối một giây.
Nhà máy thủy điện A Lưới 1.000 mét khối một giây.
Các nhà máy thủy điện đã thông báo rộng rãi cho chính quyền địa phương và người dân biết về việc điều tiết lũ để chủ động phòng tránh.
Trong mùa mưa bão là công ty cổ phần thủy điện Mình Điền là bố trí người trực ở đây 24/24 là thực hiện đo mực nước, báo cáo một tiếng một lần theo sự liên thông hồ chứa.
Xác định bây giờ là mùa mưa chính vụ thì công ty đã tiến hành điều tiết xả nước qua tràn liên tục 24/24 để tăng cái dung tích phòng lũ cho hạ du.
Với cao trình hồ đang ở cao trình 70.